Tại Đà Nẵng, tàu KDB Darutawa thuộc lực lượng Hải quân Brunei do Trung tá Mohamed Arinbin làm trưởng đoàn.
Cập cảng Tiên Sa, bắt đầu chuyến thăm xã giao thành phố Đà Nẵng.
Đón đoàn có đại diện Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố, Sở Ngoại vụ thành phố Đà Nẵng.
Trong chuyến thăm 3 ngày, chỉ huy sĩ quan, thủy thủ tàu KDB Darut Tawah sẽ có các hoạt động nổi bật.
Như chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, trao đổi kinh nghiệm trong công tác thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Giao lưu văn hóa thể thao với chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Tàu KDB Darut Tawah là tàu tuần tra lớp Darussalam có chiều dài 80 m, mớn nước 4 m, trọng tải 1.486 tấn.
Biên chế 76 sĩ quan và thủy thủ.
Thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1992, Việt Nam và Brunei đã hợp tác trên nhiều lĩnh vực về thương mại, đầu tư, giáo dục, thể thao.
Chuyến thăm của tàu KDB Darut Tawah sẽ góp phần thắt chặt hơn nữa mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp của hai quốc gia nói chung.
giữa thành phố Đà Nẵng và Brunei nói riêng.